Hướng tới kỷ niệm 47 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tưởng nhớ 47 năm ngày mất của người.
Ngày 2 tháng 9 năm 1969, ngày 2 tháng 9 năm 2016, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các phó chủ tịch Quốc hội.
Tòng Thị Phóng, Đỗ Bá Tị, Phùng Quốc Hiển đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà số 67 thuộc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Phủ Chủ tịch.
Trong không khí trang nghiêm, thành kính, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các thành viên trong đoàn.
Đã thắp nén hương thơm, tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già muôn vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên khu di tích, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là địa điểm tham quan mà có ý nghĩa thiêng liêng.
Là nơi để tưởng nhớ, tìm hiểu và biết ơn công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn cán bộ, nhân viên khu di tích tiếp tục nỗ lực hết mình trong việc gìn giữ.
Bảo quản nguyên vẹn các kỷ vật gắn liền với cuộc đời hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để truyền lại cho thế hệ mai sau, đồng thời làm tốt việc giới thiệu với nhân dân cả nước.
Và bạn bè du khách quốc tế hiểu biết sâu sắc về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.